Tại tỉnh Thái Nguyên, Văn phòng điều phối chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới tỉnh Thái Nguyên.
Đã tổ chức lễ hội trưng bày giới thiệu sản phẩm ô cốp và sản phẩm nông nghiệp tiêu biểu năm 2022.
Lễ hội được tổ chức nhằm đẩy mạnh tiêu thụ, thúc đẩy sản xuất, tạo điều kiện cho việc đầu tư.
Nâng tầm sản phẩm lợi thế của địa phương.
Đây là dịp để các đơn vị doanh nghiệp, hợp tác xã trên địa bàn tỉnh tăng cường.
Liên doanh, liên kết, phát triển sản xuất nông nghiệp, mở rộng mạng lưới phân phối, tiêu thụ giữa tỉnh Thái Nguyên.
Với khu vực miền núi phía Bắc và cả nước.
Trên 50 sản phẩm với 20 gian hàng đã được trưng bày giới thiệu tại đây. Lễ hội sẽ diễn ra đến hết ngày 27 tháng 11.